Thưa quý vị và các bạn, những căn hộ, biệt thự, nhà vườn xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã từng có kết luận vi phạm từ thanh tra chính phủ vào năm 2000.
Thế nhưng từ đó đến nay đã 12 năm trôi qua, những công trình vi phạm không những không bị dẹp bỏ.
Mà thậm chí rất nhiều căn biệt thự khác thi nhau mọc lên và công khai hoạt động kinh doanh du lịch.
Hàng chục nghìn mét vuông đất rừng phòng hộ ở Sóc Sơn bị chuyển nhượng.
Thậm chí là đã có hàng trăm trường hợp được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi xây dựng công trình kiên cố, bắt nguồn từ những sai phạm trong quản lý đất rừng.
Thế nhưng lời giải cho những sai phạm này hiện vẫn đang bị bỏ ngỏ.
Những căn hộ, biệt thự, nhà vườn xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội đã có kết luận vi phạm của Thanh tra Chính phủ từ năm 2000.
Thế nhưng 12 năm qua, những công trình vi phạm không những không bị dẹp bỏ.
Mà thậm chí rất nhiều căn biệt thự khác thi nhau mọc lên và công khai hoạt động kinh doanh du lịch.
Từ những căn nhà nhỏ cho thuê với hình thức homestay cho đến những căn biệt thự nguy nga.
Và thậm chí cả khu du lịch sinh thái rộng lớn đều mọc lên trong diện tích rừng phòng hộ.
Những con đường trong rừng bị cây nát vì mật độ xây dựng diễn ra liên tục.
Thừa nhận việc người dân tự ý mua bán trao tay đất rừng, xây dựng trên đất lâm nghiệp.
Là vi phạm pháp luật, thế nhưng lãnh đạo xã Minh Phú lại cho rằng nó khó khăn trong vấn đề là xử lý vi phạm, bởi vì có thể nói là sau kết luận thanh tra chính phủ năm 2006 thì có nêu là chưa có chính sách đền bù đối với những hộ dân đang làm nhà, đang sinh sống ở đó.
Còn nếu mà đề nghị các hộ dân đó di rời thì đương nhiên phải có chính sách đền bù, nhưng vẫn chưa có chính sách đền bù thì đương nhiên các hộ dân vẫn ở sinh sống đến thời điểm bây giờ. Có một cái khu rừng phòng hộ của Hà Nội ở Sóc Sơn mà đã bị vi phạm liên tục trong bao nhiêu năm nay.
Và cái bức tranh bây giờ tức là nó nham nhở.
Nó không còn là một cái khu rừng mà nối dài nữa.
Cấp xã là cái cấp phải xử lý.
Bởi vì những người địa phương người ta có quyền được hưởng và cũng có quyền được lao động.
Trong cái chuyện xây dựng và bảo vệ rừng phòng hộ.
Thì chính người ta là những người vi phạm đầu tiên.
Thì chúng ta thấy rất rõ, tức là.
Mình gọi là cái thực thi pháp luật.
Nó không nghiêm, chưa nghiêm.
Thế thì đáng lẽ là ngay ban đầu mà chúng ta nghiêm rồi thì chúng ta làm rất dễ.
Ngày 16 tháng 10 vừa qua.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cùng Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Đã có buổi họp báo trả lời về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn huyện.
Và đã đề cập đến thực trạng xây dựng, công tác quản lý đất đai.
Xử lý vi phạm đất rừng phòng hộ trên địa bàn huyện.
Đặc biệt là tại các xã Minh Phú và Minh Trí.
Theo trả lời của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Lý do thanh tra chính phủ đã kết luận nhưng vẫn tồn tại hiện trạng này.
Là do tình trạng sử dụng đất phức tạp, đất có rừng trồng lấn trên đất nông nghiệp.
Các dự án đầu tư du lịch sinh thái phân bổ rộng nên quản lý gặp khó khăn.
Ủy ban nhân dân huyện đã kiểm tra và giao các xã phải xử lý xong.
Các công trình vi phạm trong tháng 11 năm 2015.
Chỉ đạo giao cho thanh tra thành phố thanh tra toàn diện cái việc vi phạm.
Đất rừng và trật tự xây dựng trong khu vực rừng.
Sau thanh tra thì Ủy ban nhân dân huyện cũng những cái nội dung liên quan đến.
Thực hiện chỉ đạo ban huyện thì trong.
Trong quá trình thanh tra và kết luận thanh tra thì cũng sẽ có cái trách nhiệm cụ thể của cán bộ.
Thì Ủy ban huyện sẽ nghiêm túc thực hiện theo chỉ đạo của ban thành phố.
Tuy Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã kiểm tra và giao xuống các xã xử lý.
Đình chỉ xây dựng những công trình vi phạm.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thì hiện tại những công trình mọc lên.
Trong phạm vi rừng phòng hộ hiện vẫn đang tiếp tục hoạt động kinh doanh.
Thậm chí là nhiều công trình vẫn đang tiếp tục xây dựng.
Riêng tại hai xã Minh Trí và Minh Phú, huyện Sóc Sơn, từ năm 2015 đến nay.
Nhiều cá nhân đến thu mua gom đất với tổng diện tích lên đến hàng chục hectare.
Để xây biệt thự, khu nghỉ dưỡng.
Thời điểm phóng viên có mặt tại địa bàn hai xã Minh Phú và Minh Trí.
Những công trình xây dựng lấn chiếm rừng phòng hộ.
Vẫn gấp rút được hoàn thiện, những công trình vi phạm khác vẫn hoạt động bình thường.
Những biển quảng cáo chỉ dẫn cho du khách vẫn xuất hiện công khai khắp nơi.
Tại Việt Phủ Thành Chương, một trong những công trình xây dựng trên khu đất.
Có nguồn là rừng đặc dụng vẫn đang duy trì hoạt động bán vé, tham quan cho du khách.
Có thể thấy suốt 12 năm qua, dù có kết luận vi phạm.
Nhưng việc xử lý hầu như không có, mới chỉ dừng ở xử lý hành chính.
Vậy nên trước thực trạng này.
Dư luận không khỏi đặt ra câu hỏi liệu lần này những vi phạm có được xử lý dứt điểm hay không? Chúng ta phải có hai cái lựa chọn, một cái dài hạn và cái ngắn hạn. Ngắn hạn để xử lý tạm thời bây giờ, còn cái dài hạn chúng ta phải có một cái chính sách riêng. Cái chính sách ấy để đảm bảo rằng không phải xử lý ngắn hạn nữa. Chứ nếu mà bây giờ anh cứ toàn xử lý ngắn hạn thì cái hết đợt này sang đợt khác, nó giống như là những các cái chợ tạm, nó giống như là những các cái buôn bán hè phố. Tức là anh không đi vào cơ bản là nguyên nhân của.
Theo báo cáo kết quả kiểm tra của Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn.
Hiện trên địa bàn huyện có 61 công trình vi phạm.
Đặc biệt, có 27 công trình tại xã Minh Trí và 18 công trình tại xã Minh Phú vi phạm rừng phòng hộ đặc dụng.
Số lượng công trình vi phạm là không hề nhỏ.
Trong đó có nhiều đại công trình với diện tích rất lớn.